Hung thủ giết người trên phố Vương Thừa Vũ, Hà Nội cách đây 3 ngày đã đến công an quận Thanh Xuân, Hà Nội để đầu thú sau khi được lực lượng chức năng vận động thuyết phục.
Danh tính của nghi phạm là Hoàng Văn Thành, sinh năm 1988 ở Thái Nguyên, nạn nhân tử vong trong vụ án mạng là bạn gái cũ của Thành.
Ban đầu đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm đã dẫn đến hành vi bột phát gây ra hậu quả thương tâm này.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 1, tại trước nhà số 82, phố Vương Thừa Vũ xảy ra vụ án mạng.
Qua trích xuất camera, tại thời điểm xảy ra vụ án, đối tượng Thành đã đâm nhiều nhát vào nạn nhân dẫn đến tử vong.
Nhận thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc, ngay lập tức bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được nghi can và tích cực truy bắt.
Tuy nhiên, sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và có trạng thái tâm lý hoảng loạn. Quá trình truy bắt đối tượng thì đối tượng đã.
Có những cái hành vi là bỏ trốn và có những biểu hiện là tinh thần là không ổn định.
Do vậy thì quá trình truy bắt thì cơ quan điều tra đã tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp và chúng tôi đã vận động thuyết phục gia đình.
Trong đó là tác động đến gia đình để nhằm cho đối tượng có một cái nhận thức rõ ràng về cái việc hành vi phạm tội của mình.
Sau đó thì đối tượng đã liên hệ với gia đình và xin được đầu thú với cơ quan công an.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận do còn nhiều tình cảm với nạn nhân và quá bức xúc nên đã có hành vi bột phát dẫn đến hậu quả thương tâm này.
Quá trình bỏ trốn cũng gặp nhiều đấu tranh về tâm lý và có ý định tự sát.
Có lên nhà ăn hỏi xong, nhưng mà đợt vào dịch thì không cưới được.
Thế xong rồi đến đầu.
Tháng 5, tháng 6 thì bắt đầu cãi nhau.
Cãi nhau xong rồi không gọi là không liên lạc với nhau nữa.
Mới vừa rồi đây thì mới liên lạc lại với nhau.
Vẫn rủ nhau, vẫn bình thường, lại rủ nhau đi chơi.
Mà đến hôm đấy thì em mới sang rủ đi chơi thì là em sang thì em mới gặp như thế.
Em mới hỏi mấy câu là.
Bây giờ anh hỏi em một câu cuối.
Xong nó bảo là.
Đây là người yêu tao.
Xong rồi cãi nhau một hồi nữa.
Xong rồi em mới bảo.
Bảo em là mày làm gì mày làm đi.
Thế là em mới.
Em mới.
Ức chế quá em mới.
Phố Thị Phượng.
Sau khi xảy ra vụ việc, đối tượng đã bỏ trốn sang địa bàn quận Long Biên, khu vực gần đê sông Hồng.
Sau quá trình nhiều lần thay đổi chỗ trốn, cùng đấu tranh tâm lý do sự vận động từ phía gia đình và lực lượng.
đêm ngày mười bốn tháng một đối tượng đã đến công an quận thanh xuân đầu thú
Đối tượng đã đến công an quận Thanh Xuân đầu thú.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục hồ sơ để nhanh chóng xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.